Trang cho biết vừa phá thành công chuyên án ma túy, thu giữ hơn 200 gam ma túy đá, súng tự chế cùng 12 viên đạn. Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Nha Trang đã bắt giữ 4 đối tượng gồm Võ Thế Luyến, Võ Duy Hùng, Nguyễn Nam Phương và Phạm Nguyên Hùng.
Toàn bộ tăng vật thu giữ gồm hơn 200 gam ma túy đá, 4 viên ma túy tổng hợp và một súng tự chế với 12 viên đạn, cùng một số vật dụng liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Còn tại Nghệ An, với tội danh mua bán trái phép chất ma túy và Vả Lì, trú tại xã Mường Lống, huyện Kỳ Sơn, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh mở phiên tòa xét xử.
Theo cáo trạng, ngày 25 tháng 7 năm 2016, tại khu vực đồn biên phòng Sốp Pu, xã Yên Na, huyện Tương Dương, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang và Lì.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ ba bánh heroin có trọng lượng gần 1 kg.
Khám xét nơi ở và lán của Lì, cơ quan công an thu giữ hơn 700 gam ma túy tổng hợp và một khẩu súng AK-47.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Và Lì mức án chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy, 2 năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tổng hợp hình phạt buộc Lì phải chấp hành án là tù chung thân.
Tòa nhân dân tỉnh Hòa Bình vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với bị cáo Bùi Văn Dược, trú tại xã Định Giáo, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, Bùi Văn Dược sống chung với anh trai ruột là Bùi Văn Dựng và chị dâu là Bùi Thị Diện tại xã Định Giáo, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Do xảy ra mâu thuẫn cãi vã với chị dâu nên Dược nuôi ý định trả thù.
Ngày 2 tháng 4 năm 2016, lợi dụng lúc chị dâu đang ngủ, Dược đã dùng hai đoạn dây điện dí vào nhiều chỗ trên cơ thể của chị Diện, khiến chị bị điện giật ngất xỉu.
Lúc đó cháu Bùi Văn Hiếu là con trai của chị Diện tỉnh giấc phát hiện thì bị Dược dùng dao chém vào tay và lấy cuốc chim đập vào đầu làm cháu Hiếu gục xuống sàn.
Rất may chị Diện và cháu Hiếu được mọi người kịp thời phát hiện và đưa đi cấp cứu nên không bị tử vong.
Tuy nhiên, cháu Hiếu bị tổn hại 65% sức khỏe, chị Diện bị tổn hại 23% sức khỏe.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên phạt Bùi Văn Dược 18 năm tù về tội giết người.
Dừng đỗ xe sai quy định, thế nhưng tài xế lái taxi vi phạm không những không chấp hành hiệu lệnh xuống xe để kiểm tra của cán bộ công an phường.
Mà còn có hành vi bỏ chạy và kéo lê cán bộ công an này gây nguy hiểm.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 21 tháng 11 vừa qua tại khu vực cổng Bệnh viện Nhi Trung ương khiến dư luận hết sức bất bình.
Công an quận Đống Đa đã đấu tranh làm rõ và tạm giữ đối tượng gây án.
Đối tượng gây ra vụ việc trên là Hoàng Văn Duy, 27 tuổi, trú tại Xuân Trường, Nam Định.
Theo tài liệu của cơ quan công an, chiều ngày 21 tháng 11, tổ công tác công an phường Láng Thượng đang phân luồng giao thông.
Chống ùn tắc trước cổng Bệnh viện Nhi Trung ương thì phát hiện chiếc xe taxi do Hoàng Văn Duy điều khiển dừng xe đón khách.
Tại khu vực có biển báo cấm dừng đỗ nên đã yêu cầu dừng xe để xử lý vi phạm.
Tuy nhiên do Duy không chấp hành nên một cán bộ công an phường đã đặt tay vào vô lăng xe yêu cầu đối tượng dừng phương tiện.
Do sợ bị phạt, Duy kéo cửa kính xe rồi tăng tốc bỏ chạy nhưng lại khiến cửa kính kẹp vào tay đồng chí công an.
Và kéo lê cán bộ này 35 mét trên đường, gây nguy hiểm cho sức khỏe và tính mạng của lực lượng làm nhiệm vụ.
Đến 19 giờ cùng ngày, đối tượng đã đến cơ quan công an khai nhận toàn bộ sự việc.
Hiện công an quận Đống Đa đang tạm giữ hình sự Hoàng Văn Duy để tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm hành vi chống người thi hành công vụ.
Hai đối tượng Nguyễn Thanh Bảo và Phạm Quốc Hòa cùng trú tại phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Vừa bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bắt khẩn cấp, tạm giữ để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận ngày 23 tháng 11 năm 2016, Nguyễn Thanh Bảo điều khiển xe máy.
Chở Phạm Quốc Hào đi cướp giật tài sản. Khi đi đến đoạn đường gần nghĩa trang Hòn Dung, xã Vĩnh Ngọc thì phát hiện chị Tạ Thị Ánh Tuyết sơ hở.
Bảo liền điều khiển xe vượt lên để Hào giật túi xách, nhưng do mất thăng bằng nên cả hai đối tượng đã bị ngã.
Ngay lúc đó, khi nghe tiếng truy hô của chị Tuyết và một số người dân đã bắt giữ được đối tượng Hào.
Giao cho cơ quan công an, còn Bảo chạy thoát. Tiến hành điều tra truy xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thanh Bảo cùng ngày. Qua đấu tranh, các đối tượng còn khai nhận trong ngày 23 tháng 11.
Chúng đã thực hiện chót lọt hai vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn thành phố.
Do thiếu tiền tiêu xài, Lê Văn Tuyên sinh năm 1967, trú tại phường Cản Đan, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Đã nảy sinh ý định thuê xe taxi đến địa bàn huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội, trộm cắp tài sản, bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Vào khoảng 21 giờ ngày.
Tháng 11 năm 2016, Tuyên chuẩn bị một chiếc kìm cộng lực, một đôi găng tay, sau đó rủ Nguyễn Văn Học.
Sinh năm 1963, trú tại xã Vạn Phái, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, đi trộm cắp tài sản.
Cả hai thuê Nguyễn Văn Hà sinh năm 1989 là con trai của Học làm nghề lái xe taxi hãng Thái Nguyên.
trở đến địa bàn huyện Sóc Sơn, Hà Nội để trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 23 h ngày 8 tháng 11, các đối tượng phát hiện trường nuôi dưỡng và giáo dục trẻ em tàn tật Sóc Sơn không có bảo vệ trông coi.
Nên đã dùng kìm cộng lực cắt khóa cửa, lấy một máy chiếu đa năng, một bộ âm ly, 8 màn hình, 7 chiếc cây máy tính CPU.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Ngoài ra, Hà còn khai nhận trước đó đã chở Học và Tuyên đi trộm cắp thành công 7 vụ khác ở địa bàn huyện Sóc Sơn.
Với tổng giá trị tài sản trộm cắp được lên đến hàng trăm triệu đồng.
Cuối năm là thời điểm mà các đối tượng phạm tội thường tăng cường hoạt động, đặc biệt là các tội phạm trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của loại tội phạm này là thường lợi dụng người dân sơ hở trong việc bảo quản tài sản để ra tay thực hiện hành vi chiếm đoạt.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình trộm cắp tài sản, cơ quan công an thành phố Vũng Tàu đã nhanh chóng điều tra.
Bắt giữ các đối tượng, góp phần trấn an dư luận, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối tượng Trần Văn Nghĩa, trú tại phường 12 thành phố Vũng Tàu, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
26 tuổi, nhưng Nghĩa đã có tới 4 tiền án về các tội danh trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Tháng 9 năm 2015, sau khi ra tù, Nghĩa tiếp tục hành nghề trộm cắp tài sản.
Ngày 25 tháng 11, đối tượng này đã đột nhập vào nhà một hộ dân ở phường 10, thành phố Vũng Tàu để trộm cắp tài sản thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng này khai nhận, trong khoảng vài tháng gần đây đã thực hiện chót lọt hơn chục vụ trộm cắp tài sản, chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của bị hại.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới, khối không khí lạnh hoạt động với cường độ ổn định và còn tiếp tục được bổ sung thêm trong ngày 29, nên thời tiết cũng chưa có biến động nhiều.
Trời tuy khô ráo không mưa nhưng nhiệt độ cũng chưa có dấu hiệu tăng nhiều. Trong ngày dự báo sẽ không vượt qua mức từ 20 đến 23 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trong ngày và đêm hôm nay, khu vực vẫn có mưa rào và dông, có điểm có lượng mưa vừa đến mưa to.
Tập trung chính tại phía nam khu vực nên nhiệt độ cao nhất ngày cũng chỉ dao động từ 22 đến 25 độ.
Sang ngày 27 và ngày 28, mưa có xu hướng giảm thêm về diện và lượng, nhưng bắt đầu từ ngày 29, cùng với sự gia tăng của khối không khí lạnh ở phía Bắc nên mưa sẽ có xu hướng tăng trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 27 đến ngày 29, phía Bắc trời nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Trong đó từ ngày 29 có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Ở phía Nam mây thay đổi, có mưa vài nơi, nhiệt độ ngày đêm là từ 29 đến 31 độ, phía Bắc sẽ thấp hơn khoảng 2 đến 3 độ.
Khu vực Tây Nguyên, trong những ngày tới, trời mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ cao nhất ngày giao động là từ 27 đến 30 độ.
Tuy nhiên, cũng cần lưu ý về chiều tối và đêm, nhiệt độ sẽ giảm xuống, trời hơi se lạnh.
Với mức nhiệt độ là từ 19 đến 22 độ.
Khu vực Nam Bộ do ít chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên thời tiết tương đối ổn định.
Phổ biến mây thay đổi, ngày có nắng, trời khô ráo ít mưa với mức nhiệt độ trưa chiều dao động từ 30 đến 33 độ.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời hay là kế hoạch du lịch dã ngoại của người dân.
Bản tin 113 online trưa ngày 26 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là kết thúc.